Thủ tướng yêu cầu hoàn thành việc tổng kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy tại các chung cư trước ngày 15 tháng 11 năm 2023 là nội dung đáng chú ý sẽ có trong cụm tin chính sách ngay sau đây.
Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa ký công điện số 825 ngày 15 tháng 9 triển khai thực hiện chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng về việc tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy.
Trong đó, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo lực lượng công an toàn quốc chủ trì, phối hợp với các sở ngành, cơ quan liên quan tổ chức tổng rà soát, kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy tại các chung cư, nhà ở nhiều căn hộ, cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ có mật độ người ở cao.
Nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh có nguy cơ cháy nổ cao để đánh giá thực trạng, có ngay các giải pháp hạn chế xảy ra cháy nổ và giảm thiểu tối đa thiệt hại, hậu quả do cháy nổ gây ra, hoàn thành việc tổng rà soát trước ngày 15 tháng 11 năm 2022.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản khẩn gửi các đơn vị và địa phương yêu cầu triển khai một loạt giải pháp nhằm tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy.
Nhiều quận huyện đã tổ chức các đoàn đi kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy ở các trung cư, khu nhà trọ tập trung đông dân cư trên địa bàn.
Ngoài các cuộc kiểm tra, Thành phố Hồ Chí Minh cũng yêu cầu các biện pháp cụ thể để bảo đảm phòng cháy chữa cháy tại các chung cư, như yêu cầu 100% các hộ dân phải ký cam kết dỡ bỏ chuồng cọp và có lối thoát hiểm thứ hai cho các căn hộ.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa có tờ trình gửi Ủy ban nhân dân Tp Hcm về mức thu phí sử dụng tạm thời lòng đường.
Hè phố trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh. Theo đề xuất của Sở Giao thông Vận tải, vỉa hè lòng đường được chia làm 5 khu vực tương ứng với giá đất bình quân tại khu vực đó để tính giá cho thuê.
Vỉa hè lòng đường ở thành phố Hồ Chí Minh sẽ được chia làm 5 khu vực để cho thuê kinh doanh, trông giữ xe với giá từ 20.000 đồng đến 350.000 đồng một mét vuông một tháng.
Nếu được Hội đồng nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh thông qua, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ bắt đầu thu phí từ ngày 1 tháng.